Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức kỷ niệm 90 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và trao giải báo chí quốc gia lần thứ 9 năm 2000.
Dự lễ trao giải có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thường trực Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Văn Ninh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Ủy ban Mặt trận Trung ương Tổ quốc Việt Nam Vũ Trọng Kim.
Lãnh đạo một số bộ ngành trung ương và đông đảo nhà báo tới từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Giải báo chí quốc gia năm 2014 thu hút sự tham gia của 1.468 tác phẩm dự thi từ các hội nhà báo tỉnh, thành phố.
Các liên chi hội và chi hội nhà báo trực thuộc Trung ương.
Các tác phẩm dự giải nhìn chung đồng đều về chất lượng, phản ánh sâu sắc tất cả các sự kiện chính trị lớn của đất nước trong năm 2000.
Các cơ quan báo chí, phóng viên, nhà báo đã nỗ lực tìm tòi, phát hiện, phản ánh mọi khía cạnh của đời sống xã hội.
Nỗ lực của cả hệ thống chính trị, tập trung tuyên truyền.
Cổ vũ thực hiện chủ trương và đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đồng thời phanh phui, phê phán các hiện tượng tiêu cực, chống tham nhũng, chống các luận điệu sai trái, thù địch.
Thực hiện chức năng phản biện xã hội, là diễn đàn của nhân dân.
Báo chí lực lượng Công an Nhân dân có 2 tác phẩm giành giải B và giải C.
Đây là niềm vui không chỉ của riêng các tác giả mà là của chung những người làm báo trong lực lượng Công an Nhân dân.
Trong đó, truyền hình Công an Nhân dân ANTV đã vinh dự được nhận một giải.
Ở thể loại phóng sự với tác phẩm Đột kích chảo lửa buôn lậu.
Dù gặp nhiều khó khăn, nguy hiểm, nhưng với bản lĩnh của người làm báo và nghiệp vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhóm tác giả đã kiên quyết bám trụ, hoàn thành tác phẩm, đem đến cho người xem một cái nhìn toàn cảnh.
Về thực trạng buôn lậu đang nóng bỏng tại các tỉnh biên giới.
Và đây sẽ là một cái động lực rất là tốt để cho nhóm phóng viên chúng tôi sẽ tiếp tục phấn đấu có những cái tác phẩm tốt hơn nữa.
Trước hết là để đóng góp cho làn sóng truyền hình Công an Nhân dân, An ninh TV, và cái thứ hai là cũng góp những cái tiếng nói chân thực của báo chí đến với.

Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhiệt liệt chúc mừng các tác giả, phóng viên, nhà báo và cộng tác viên.
Đã có những tác phẩm báo chí được trao giải báo chí quốc gia lần thứ 9 năm 2000.
Những tác phẩm báo chí xuất sắc này chính là sự đóng góp thiết thực của các nhà báo vào công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước khẳng định suốt 90 năm qua, báo chí cách mạng đã luôn đồng hành cùng dân tộc.
Lớn lên cùng cách mạng, phục vụ cách mạng, phụng sự cách mạng, phụng sự nhân dân.
Người làm báo thực sự là những người chiến sĩ với cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén.
Góp phần xứng đáng vào công cuộc đấu tranh giành độc lập, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Báo chí cần phản ánh trung thực tình hình đất nước, tâm tư tình cảm, nguyện vọng.
Của nhân dân, là tiếng nói của nhân dân, cầu nối giữa nhân dân với Đảng, nhà nước, cổ vũ.
Nhân dân tham gia vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Đấu tranh ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống trong Đảng và trong xã hội theo tinh thần Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Năm nay có 9 tác phẩm.
Báo chí giành được giải A trong số 177 tác phẩm được trao giải báo chí quốc gia.
Theo đánh giá của Hội đồng Giải báo chí quốc gia, đây là năm có nhiều tác phẩm báo chí đạt giải A nhất từ trước đến nay.
Về cơ bản, đội ngũ báo chí đã hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, góp phần vào thành công chung trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Luôn mang tính thời sự, bởi đó là nhiệm vụ chính trị sống còn, thường xuyên của báo chí cách mạng Việt Nam.
Trong đó báo chí Công an Nhân dân đã làm tốt nhiệm vụ của mình.
Một mặt nâng cao nhận thức người dân, mặt khác làm rõ những âm mưu, phương thức, thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Gây phương hại đến an ninh quốc gia và dân tộc, qua đó góp phần ổn định và phát triển đất nước.
Khi mạng Internet phát triển mạnh, các thế lực thù địch triệt để tận dụng lợi thế của các loại hình báo chí.
Không bị ngăn cách bởi không gian địa lý để tăng tính cập nhật, diện phủ sóng các thông tin chống phá của chúng.
Thanh niên, học sinh, sinh viên chính là một trong những mục tiêu được chúng lựa chọn để tác động.
Ta nhìn tận gốc rễ thì thực ra nó vẫn là cái mà muốn xóa bỏ chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, muốn xóa bỏ cái vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản, muốn thay đổi cái chế độ chính trị ở nước ta. Cái mục đích của chúng là như vậy. Thế nhưng mà cái hình thức, cái thủ đoạn tấn công thì nó tinh vi.
Đôi khi thì làm cho cái đối tượng bị tấn công không nhận thức được.
Và từ đó là dẫn đến việc tin rằng cần phải như vậy, cần phải đổi mới, cần phải phát triển hay cái gì đó mà nó vô nguyên tắc.
Nhiều người lên trên mạng internet ấy, vào các cái trang xã hội Facebook chẳng hạn, thì ở trên đấy là thật giả lẫn lộn.
Nó có cả những cái điều rất tốt nhưng cũng có cả cái thuốc độc.
Trên đấy thì phải làm sao cho cái giới trẻ hiểu được.
Để từ đó tạo ra một cái khả năng phòng ngừa, cái khả năng bản năng tự vệ trước cái xấu cái ác.
Và từ đó để hướng tới những cái điều tốt đẹp, xây dựng cái cuộc sống của chúng ta ngày càng tốt đẹp hơn.
Với vai trò là cơ quan lý luận chính trị nghiệp vụ của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Tạp chí Công an Nhân dân đã sát cánh cùng các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân.
Thường xuyên tổ chức các bài viết định hướng tuyên truyền, đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tuyên truyền về âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch.
Đấu tranh chống diễn biến hòa bình, phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa trên tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Luôn phân tích, dự báo để từ đó mà có những cái đề xuất về các cái giải pháp.
Thông qua hệ thống cộng tác viên của chúng tôi là những nhà nghiên cứu và cán bộ hoạt động thực tiễn là rất có kinh nghiệm.
Chúng tôi cho rằng là cái hướng đi như vậy là phù hợp.
Tạp chí cũng cố gắng trong thời gian tới để hoạt động theo cái định hướng như vậy.
Những cuộc hội thảo khoa học như thế này được tạp chí Công an Nhân dân chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Qua đó đã thu hút được sự quan tâm của hàng trăm nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn.
các chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực
Lĩnh vực đấu tranh chống diễn biến hòa bình, phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Để họ tham gia trao đổi, thảo luận, làm rõ âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động chống phá.
Từ đó đề xuất các giải pháp hữu hiệu trong tuyên truyền, đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch, nhất là trên không gian mạng.
Cập nhật thông tin mới nhất về cơn bão số 1.
Vào hồi 4 giờ ngày hôm nay 22 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là khoảng từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km.
Đến 4 giờ ngày 23 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc.
110,8 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là khoảng từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của tâm bão, vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa và phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc có gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 10.
Sóng biển cao 3 đến 5 mét, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 24 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,1 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là khoảng từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, cấp.
cấp độ rủi ro thiên tai cấp một
Lớn trong năm, Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm và ngay trong ngày đầu ra quân đã phá thành công 3 vụ án trộm cắp tài sản trên địa bàn. Đối tượng Trần Ngọc Hòa sinh năm 1997, trú tại xã Tân Liên, huyện Hướng Hóa, trong thời gian 2 ngày đã đột nhập một số hộ dân trên địa bàn trộm cắp nhiều tài sản có giá trị như tivi, hai con bò trị giá hơn 30 triệu đồng.
Cùng ngày, công an huyện Hướng Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Thôi.
Trú tại thôn Long An, xã Tân Long với hành vi trộm cắp tài sản đưa sang biên giới tiêu thụ.
Theo kết quả điều tra, trong vòng 6 tháng đầu năm, đối tượng Đỗ Thôi đã trộm cắp 12 xe mô tô trị giá gần 200 triệu đồng của người dân trên địa bàn huyện Hướng Hóa.
Toàn bộ số tài sản trên, Thôi đã tìm cách đưa sang Lào tiêu thụ. Hiện công an huyện Hướng Hóa đã tiến hành thu hồi được 3 xe mô tô.
Trước đó, công an huyện Hướng Hóa cũng đã ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trường Sĩ Toàn vì hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Toàn đã trộm cắp nhiều tài sản có giá trị trên địa bàn thị trấn Lao Bảo rồi bán cho các đối tượng trên địa bàn.
Tổng số tài sản là trên 20 triệu đồng.
Như vậy, chỉ trong ngày đầu ra quân, lực lượng công an huyện Hướng Hóa đã phá thành công 3 chuyên án trộm cắp tài sản trị giá trên 250 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị vừa triệt phá hai đường dây ổ nhóm phạm tội về ma túy tính chất đặc biệt nghiêm trọng, bắt giữ 12 đối tượng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phá chuyên án địa bàn 615D, bắt giữ hai đối tượng.
Trong đó, ổ nhóm mua bán trái phép chất ma túy tại địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh thu giữ tang vật gồm 122,66 gam heroin và 128,27 gam ma túy tổng hợp.
Cùng ngày tại trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Giam Tiến, thành phố Móng Cái, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phá tiếp chuyên án 615T, bắt quả tang một đối tượng, thu giữ 9,7 gam ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã làm rõ một đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn từ biên giới vào nội địa.
Đồng thời tiến hành bắt khẩn cấp 9 đối tượng liên quan.
Đây là một trong những địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh.
Những năm qua, được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của các cấp các ngành và sự cố gắng nỗ lực của lực lượng công an biên phòng.
Tình hình ma túy trên địa bàn huyện Mường Lát cơ bản đã được kiềm chế và có nhiều chuyển biến tích cực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công an Nhân dân.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Mường Lát có hơn 10 điểm và tụ điểm phức tạp về ma túy.
Trong đó có hơn 300 người nghiện có hồ sơ quản lý.
Để góp phần phòng ngừa và đấu tranh kiềm chế làm giảm tội phạm tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Mường Lát đã chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền và ban chỉ đạo phòng chống ma túy huyện.
Tăng cường công tác chỉ đạo, đồng thời xây dựng và ban hành nhiều chỉ thị, kế hoạch công tác chuyên sâu.
Huy động các cấp, các ngành, đoàn thể và toàn dân tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy. Cấp ủy chính quyền địa phương từ huyện đến xã thì đã làm tốt cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là về cái tội phạm ma túy.
Với phương châm phòng ngừa là chính, lấy công tác tuyên truyền làm trọng tâm.
Trong những năm qua, các cấp, các ngành, đoàn thể với phương châm phòng ngừa là chính.
Lấy công tác tuyên truyền làm trọng tâm.
Trong những năm qua, các cấp, các ngành đoàn thể đã chủ động phối hợp với lực lượng công an thường xuyên bám dân, bám bản.
Tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của người có uy tín trong đồng bào các dân tộc.
Từ đó xây dựng và nhân rộng nhiều mô hình như khu dân cư không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
Mô hình quản lý giáo dục con em trong gia đình không phạm tội và mắc các tệ nạn xã hội.
Góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện ngày càng phát triển. Tuyên truyền.

Từ trong gia đình, từ nhà này sang nhà kia và đối với bản nói chung là như thế.
Với chức năng là lực lượng nòng cốt chủ công trên mặt trận đấu tranh phòng chống.
Công an huyện Mường Lát đã chủ động tăng cường lực lượng xuống cơ sở.
Vừa làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các hệ loại đối tượng.
Chỉ tính từ đầu năm 2012 đến nay, công an huyện đã phối hợp với các đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn huyện.
Đấu tranh triệt xóa gần 100 vụ, gần 200 đối tượng liên quan đến ma túy.
Chúng tôi sẽ tích cực và tham mưu cho huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các ngành, các cấp và các lực lượng tổ chức triển khai một cách đồng bộ và quyết liệt trên toàn địa bàn.
Cái thứ hai là chúng tôi sẽ tập trung làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Tranh thủ trưởng già làng, trưởng bản vận động bà con, quần chúng nhân dân không tham gia hoạt động tệ nạn và tội phạm ma túy.
Cái thứ ba là chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Và đặc biệt là bộ đội biên phòng để giải quyết tình trạng phức tạp về tội phạm và tệ nạn ma túy tại các xã giáp biên.
Mặc dù đã đạt được những kết quả khá tích cực.
Song cuộc chiến đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện Mường Lát sẽ còn hết sức cam go và quyết liệt.
Do đó, đòi hỏi phải có sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các cấp, các ngành và nhân dân trên địa bàn huyện.
Để từng bước đẩy lùi ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Chi cục Phòng chống tệ nạn xã hội tỉnh Thừa Thiên Huế và Tổ chức Di cư Quốc tế gọi tắt là IOM.
Vừa tổ chức hội thảo tổng kết dự án hỗ trợ và quy chế hóa mô hình tái hòa nhập cộng đồng.
Cho nạn nhân bị mua bán trở về ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua 3 năm triển khai thực hiện, dự án đã có tác động mạnh đến cơ chế chính sách và thay đổi tư duy của lãnh đạo chính quyền địa phương.
Trong công tác phòng chống mua bán người, tác động tốt đến phát triển kinh tế tại vùng khó khăn.
Góp phần xóa đói giảm nghèo cho các nạn nhân bị mua bán trở về.
Thông qua việc hỗ trợ vốn, tập huấn trang bị kiến thức của Tổ chức Di cư Quốc tế đã giúp các thành viên nhóm.
Tự lực thành công trong việc trồng trọt, chăn nuôi, mang lại hiệu quả kinh tế gia đình, giải quyết việc làm và có thu nhập ổn định.
Giảm bớt áp lực về việc tìm kiếm việc làm cho nạn nhân bị mua bán trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Nâng cao nhận thức của chính quyền địa phương và cộng đồng dân cư về phòng tránh nạn mua bán người trên địa bàn tỉnh.
thay thế các trung cư hư hỏng trên địa bàn thành phố giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi ba hai nghìn mười năm và kế hoạch đến năm hai nghìn hai mươi
93-2015 và kế hoạch đến năm 2020. Theo Sở Xây dựng, hiện số lượng nhà.
Ven và trên kênh rạch cần giải tỏa trên địa bàn thành phố là hơn 17.000 hộ, phát sinh thêm hơn 7.000 hộ so với trước đó.
Với số lượng lớn như vậy, thực hiện trong thời gian ngắn, từ năm 2016 đến năm 2020 là không khả thi.
Trên cơ sở đó, Sở Xây dựng đề xuất trong giai đoạn trên cần tập trung di dời 6.300 hộ, mỗi năm 1.200 hộ.
Chương trình di dời nhà ở ven kênh trên kênh rạch trên địa bàn thành phố được thực hiện từ năm 1993 đến nay.
Đã di dời tái định cư được hơn 35.
Hộ thuộc nhiều tuyến kênh rạch như Nhiêu Lộc, Thị Nghè, kênh Đôi, kênh Tẻ, Tàu Hủ, Bến Nghé trên địa bàn 12 quận huyện.
Theo kế hoạch, đến năm 2020, cần tiếp tục di dời tái định cư thêm gần 10.000 hộ.
Nhưng quá trình rà soát số lượng nhà dân cần di dời phát sinh như trên.
Nguyên nhân do công tác khảo sát chưa sát thực tế, một số dự án mở rộng biên giải tỏa.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới sau hơn 3 năm phát động đã và đang tạo được luồng sinh khí mới đối với bộ mặt nông thôn. Thực tế đã
Trở thành một phong trào thi đua thiết thực từ trong mỗi một người dân ở từng địa phương.
Thế nhưng với những địa phương vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc đang thụ hưởng chính sách 30A của chính phủ là một khó khăn không hề nhỏ.
Khi mục tiêu trước mắt của họ là xóa đói giảm nghèo, từng bước nâng cao thu nhập.
Xã Mò Ó, huyện Đắk Rông là một trong những xã điểm được tỉnh Quảng Trị chọn là xã điểm về xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới.
Tên gọi nghe có vẻ xa.
Nhưng thực tế chỉ cách trung tâm huyện lỵ Đắk Rông chưa đầy 2 km.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, nghĩa là hơn 3 năm phát động, xã cũng chỉ đạt được 8 trên 19 tiêu chí.
Những gì đạt được chủ yếu là do đầu tư từ bên ngoài bằng các chương trình mục tiêu quốc gia.
Cũng như đề án 30A của Chính phủ về hỗ trợ các huyện nghèo trong cả nước.
Hộ nghèo trong tổng số 440 hộ dân người đồng bào Vân Kiều, Pa Co là một trở lực lớn so với mục tiêu ban đầu.
Là về đích xây dựng nông thôn mới trong năm 2000.
Cái khó khăn nhất của chúng tôi hiện nay đó là.
Nói chung là từ một số bà con vẫn cái nhận thức của bà con á.
Thì cơ bản là đồng tình cao rồi, tuy nhiên một số hộ gia đình là vẫn còn coi đây là một chương trình dự án.
Và cái việc mà họ đóng góp vào cho cái xây dựng nông thôn mới là vẫn còn ít, tất nhiên là vẫn có nhưng mà vẫn còn ít hơn.
So với những cái hộ khác.
Nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đặt ra cho huyện miền núi Đắk Rông đến năm
Phải có ít nhất 50% trong tổng số 14 xã thị trấn đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Có lẽ đây chỉ là mục tiêu để nỗ lực phấn đấu, bởi lẽ cho đến thời điểm hiện tại.
Xã nhiều nhất cũng chỉ đạt 7 tiêu chí, còn lại phần lớn chỉ đạt từ 2 đến 3 tiêu chí.
Nhận thức của người dân phần lớn vẫn còn trông chờ vào sự đầu tư hỗ trợ của nhà nước.
Đó là chưa kể đến việc triển khai, tổ chức ở một số địa phương còn lúng túng.
Do nhận thức của bà con, hầu hết là người đồng bào Vân Kiều, Paco chưa thoát khỏi cảnh nghèo túng quanh năm.
Tuy nhiên, một trong những hướng lựa chọn xây dựng của huyện được xem là hợp lý và mang tính đột phá.
Đó là tận dụng tốt nguồn lực bên ngoài, đồng thời tích cực chủ động xây dựng từ mô hình thôn bản nông thôn mới.
Huyện đang tìm kiếm kêu gọi đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng rồi là.
Nâng cao cái năng lực quản lý lãnh đạo cho cán bộ cơ sở.
Thứ hai nữa là bây giờ chọn điểm từng xã nông thôn mới nhưng chúng tôi phải xây dựng theo kiểu thôn bản.
Để xây dựng thôn bản đạt tiêu chí nông thôn mới.
Chưa thể hoàn thành mục tiêu xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhưng rõ ràng, với cách lựa chọn xây dựng bản nông thôn mới, thôn nông thôn mới.
Tai nạn, người dân đã đến nâng xe buýt lên và đưa người điều khiển xe máy đi cấp cứu.
Do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Lượng người và phương tiện tập trung về các bãi biển vui chơi, giải trí khá đông.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tăng cường triển khai các biện pháp.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông các tuyến đường ven biển.
cùng với lực lượng cảnh sát giao thông lực lượng cảnh sát trật tự một trăm mười một
Công an các huyện, thị xã, thành phố cũng đã được tăng cường.
Phối hợp tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Các tuyến tỉnh lộ, nhất là các tuyến đường ven biển.
Qua đó kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi có nguy cơ gây mất an toàn.
Giao thông cao như chạy xe quá tốc độ, chở quá số người quy định.
Nồng độ cồn trong máu của người điều khiển phương tiện quá quy định.
Ngày hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức khánh thành dự án thành phần 1 mở rộng nâng cấp quốc lộ 1A.
Đoạn từ km số 947 đến km số 987 theo hình thức hợp đồng BOT.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Đại tướng Trần Đại Quang.
Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi hoa chúc mừng.
dự án được khởi công xây dựng vào tháng hai năm hai nghìn mười bốn
Và đến nay đã về đích trước 7 tháng so với kế hoạch đề ra.
Tổng chiều dài tuyến là 30 km.
Dự án mở rộng và nâng cấp quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng, mặt đường rộng 20,5 m.
Gồm 4 làn xe cơ giới và 2 làn xe hỗn hợp.
Tốc độ thiết kế đạt 80 km một giờ đối với đoạn ngoài đô thị.
Và 60 km một giờ đối với đoạn qua đô thị.
Để thực hiện dự án này, tỉnh Quảng Nam phải thực hiện phương án đền bù giải tỏa.
Cho hơn gần 3.000 hộ dân.
Mặc dù số lượng diện tích thu hồi và số hộ dân bị ảnh hưởng lớn.
Nhưng nhà đầu tư và chính quyền địa phương đã tích cực vận động người dân đồng thuận di rời.
Để triển khai dự án vượt tiến độ.
Không phao cứu sinh, không đăng ký hoạt động hay người điều khiển.
Không có chứng chỉ chuyên môn là những tồn tại ở một số bến đò ngang.
Trên địa bàn thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc tiềm ẩn những tai nạn đáng tiếc hoàn toàn có thể xảy ra.
Bến đò tại khu chợ cũ phường 7 thành phố Vị Thanh.
Đưa khách qua sông chủ yếu cho bà con đi chợ từ Vị Tân sang.
Hàng ngày vào giờ cao điểm buổi sáng.
Nhiều người đi chợ thì lượng khách chuyên chở mỗi lần từ 7 đến 10 người.
Nhưng đây là bến đò không có giấy phép và không được trang bị bất kỳ một phương tiện cứu hộ nào.
Như phao cứu sinh, cứu đắm.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Hơn thế nữa, phương tiện lại cũ kỹ.
Và người điều khiển không có chứng chỉ chuyên môn điều khiển phương tiện thủy.
Giờ em lấy đồ ở đây cũng gần hơn năm rồi.
Lực lượng kiểm tra xuống thì cũng nhiều lần rồi.
Em thì làm thuê cho ông chủ đò này nè.
Rồi em mới xuống, ổng điệu em xuống đây chạy.
Thì em xuống đây chạy vậy chứ em không rành gì giấy tờ.
Còn tại bến đò ở khu di tích.

Chủ bến đò là người ở xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đây là bến đò được cấp phép hoạt động.
Thế nhưng vấn đề đáng quan tâm ở đây.
Tuyến đò này đưa ngang sông khá lớn.
Phía bên bờ xã Hỏa Tiến là vịnh khá sâu.
Nhưng người điều khiển lại không có chứng chỉ chuyên môn.
Mình đã chạy nhiều đợt.
Mà nó ngay ổng có ổng ở nhà ông đi.
Tại ông đi khỏi á.
Rồi mình đi thấy ông lát rồi ông về ông chạy. Tại không có gì ghé lên ta xuống cái mình xô ra cái mình chạy à.
Nói ngay chạy hồi đó giờ cũng không có gì hết.
Không có sao.
Thành ra mình cũng không lo gì.
Thành phố Vị Thanh hiện có 19 bến đò đưa rước khách ngang sông.
Chủ yếu ở phường 3, phường 7, Tân Tiến, Hỏa Tiến.
Trong đó có 13 bến đò có giấy phép.
Còn lại 6 bến đò không có giấy phép.
Để đảm bảo an toàn giao thông thủy.
Nhất là trong mùa mưa năm nay.
Ngành chức năng thành phố đã tăng cường các biện pháp.
Chấn chỉnh hoạt động của các bến đò ngang trên địa bàn.
Qua kiểm tra.
Thì là cũng đã phát hiện trên dưới khoảng 6 cái bến đò.
Hiện nay thì cũng chưa có làm thủ tục là đăng ký theo quy định.
Thì đến này chúng tôi cũng đã có kiểm tra.
Và cũng đã cho chủ là phương tiện là cam kết.
Rồi sẽ làm các bước thủ tục theo quy định của nhà nước.
Để làm sao đảm bảo được cái.
Thứ nhất là cái người điều khiển phương tiện là.
Cái người điều khiển lái phương tiện.
Để vận chuyển hành khách ngang sông.
Nắm và hiểu được luật giao thông đường thủy nội địa.
Để đảm bảo được cái tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Mới đây, thành phố Vị Thanh đã ra mắt bến đò an toàn ở xã Tân Tiến.
Đây là bến đò thứ tư ở thành phố được công nhận.
Vì vậy, việc các bến đò ngang hoạt động đúng theo quy định của nhà nước.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của các ngành chức năng.
Đòi hỏi các phương tiện đò ngang.
Phải tuân thủ số lượng hành khách đúng với đăng ký.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho những hành khách qua sông, nhất là thời điểm mưa bão.